Đoàn công tác của Ban chỉ đạo Tây Bắc do đồng chí Hầu A Lềnh.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Tây Bắc.
Đã có chuyến thăm tặng quà nhân dịp Tết Nguyên đán tại huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Tại đồn biên phòng Bản Lầu và đồn biên phòng Nậm Chảy, huyện Mường Khương.
Đoàn đã trao quà và gửi lời chúc Tết đến toàn thể cán bộ chiến sĩ các đồn.
Sức khỏe, hạnh phúc, đón xuân vui tươi lành mạnh.
Mong muốn trong thời gian tới, các đồn biên phòng tiếp tục thực hiện tốt hơn nữa.
Nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền biên giới, giữ vững ổn định an ninh chính trị.
Đoàn cũng đánh giá cao và chúc mừng những kết quả nổi bật mà chính quyền.
Và nhân dân các địa phương đạt được trong thời gian qua.
Nhân dịp này, Ban chỉ đạo Tây Bắc đã trao 200 xuất quà.
Mỗi suất trị giá 500.000 đồng cho các hộ gia đình chính sách.
Người có công và hộ nghèo tại các địa phương.
Tặng cán bộ chiến sĩ hai đồn biên phòng mỗi xuất quà 10 triệu đồng.